Tình trạng nắng nóng gay gắt đã gây nên hạn hán dọc các tỉnh miền Trung, hàng loạt hồ chứa nước chạm mực nước chết, trong khi hàng trăm hồ chứa nước nhỏ thì cạn kiệt.
Xâm nhập mặn vào tới mức 30 km trên các hệ thống sông lớn, khiến cho tình hình thiếu nước ngọt ngày càng trầm trọng ở nhiều địa phương.
Hậu quả là đến thời điểm này đã có tới 110.000 hộ thiếu nước và hàng chục nghìn hecta lúa thì bị thiệt hại bởi hạn hán.
Và sinh kế của bà con ở vùng hạn đang cực kỳ bấp bênh và đáng lo ngại.
Đồng khô, giếng cạn khiến nhiều hộ dân ở huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi lâm vào cảnh vô cùng khó khăn.
Người đàn ông này phải đi xa để tìm nguồn nước. Họ phải tận dụng bất cứ chỗ nào còn nước, dù có thể nguồn nước đó không bảo đảm vệ sinh.
Bà con là trong khu dân cư này là rất là vất vả. Riêng trong có ba đầu nông nghiệp này là đứt nước toàn bộ luôn, không còn một cái giếng này.
Cho nên bây giờ cũng yêu cầu các cấp lãnh đạo giải quyết để cho bà con họ sinh hoạt. Mà bây giờ trước mắt là cái đời sống của nhân dân mà sinh hoạt tới 8.
Nắng nóng kéo dài, mạch nước ngầm cạn kiệt, nhiều trạm cấp nước sinh hoạt không còn nguồn để khai thác. Nhiều địa phương phải thay phiên nhau mất nước sinh hoạt.
Nguồn nước ở trộm nó không đủ thì chúng tôi phải điều tiết luân phiên cung cấp cho các cái thôn.
Còn như là bữa nay thôn này có thì thôn kia phải cát, luân phiên nhau.
Trong khi người dân khát nước sinh hoạt.
Thì cây trồng cũng chết khô vì thiếu nước.
Nhiều diện tích có thể mất trắng, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sinh kế của người nông dân.
Mực nước sông Kênh Hòm, hệ thống trục tiêu cũng đã khô cạn hết.
Nên cũng rất khó khăn.
Cố gắng duy trì là diện tích tưới của hồ Kinh Môn thì khoảng 800 hecta.
Còn vùng kênh Hò mà nếu không có mưa thì nguy cơ của gần 600 hecta của xí nghiệp Phúc Trạch là không có nước bơm.
Hàng loạt hồ chứa từ Thanh Hóa, Nghệ An đến Quảng Trị, Quảng Ngãi chạm mực nước chết.
Đã có hơn 110 hộ dân ở các tỉnh miền Trung thiếu nước sinh hoạt.
Và hàng chục nghìn hecta lúa và hoa màu bị thiệt hại do hạn hán.
Thanh Hóa có hơn 8.000 hecta ruộng bị hạn hán.
Chúng tôi đã chủ động là chuyển toàn bộ các trạm bơm dầu và huy động toàn bộ lực lượng để khơi thông dòng chảy.
Như là bơm truyền.
Đến thời điểm hiện tại, cái tình trạng hạn hán trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa đã cơ bản được khắc phục.
Dự báo từ nay đến cuối mùa khô.
Nắng nóng còn diễn biến khó lường.
Số hộ dân bị thiếu nước sinh hoạt có thể lên tới 138 hộ.
Ngoài ra, diện tích cây trồng bị hạn cũng không ngừng tăng lên.